Chủ động đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy khi cơ sở sản xuất hoạt động trở lại.
Đà Nẵng triển khai nhân rộng và thường xuyên giám sát hoạt động phòng cháy chữa cháy trong thời gian qua.
Sẵn sàng nguồn hàng hóa phục vụ Tết năm 2022.
Hà Nội ước tính tổng giá trị hàng hóa phục vụ vào dịp Tết Nguyên đán sẽ đạt khoảng 39.000 tỷ đồng.
Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Thứ bảy ngày 23 tháng 10.
Quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin được phát sóng trực tiếp vào lúc 16 giờ hàng ngày và sau đây sẽ là những nội dung chi tiết.
Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương.
Tuổi, ngụ ấp 8A, xã An Tường, huyện Càng Long về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, vào năm 2008, bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương đứng ra làm đầu thảo hụi để.
Tiền hoa hồng. Đến năm 2013 có một số hụi viên hốt nợ hụi chết số tiền 190 triệu đồng nhưng không đóng.
Nên Phương đã phải hốt nhiều phần hụi và vay tiền bên ngoài để trả vào hụi.
Năm 2014, bị cáo Phương đã mở thêm nhiều dây hụi mùa, hụi tháng để có tiền trả hụi và tiêu xài cá nhân.
Bị cáo Phương đã có hành vi gian dối đặt tên khống vào các dây hụi, đồng thời tự ý lấy tên hụi viên để hốt hụi.
Bán hụi khống để chiếm đoạt tiền của các bị hại. Đến ngày 10 tháng 4 năm hai nghìn.
Phương không còn khả năng trả tiền cho các hụi viên nên tuyên bố vỡ hụi. Tại thời điểm vỡ.
Hụi còn 32 dây hụi chưa kết thúc. Qua điều tra, công an đã chứng minh được Phương có hành vi gian.
Dối trong 31 dây hụi để chiếm đoạt tổng số tiền gần 2 tỷ đồng. Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương 10 năm tù giam.
Thời gian qua, liên tiếp nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức hỗ trợ vay tiền.
Qua các ứng dụng hay còn gọi là app tại nhiều địa phương đã bị phanh phui. Tội phạm giờ đây không chỉ hoạt.
Động ở các thành phố lớn mà đã tìm đến bà con nhân dân ở vùng sâu vùng xa, sử dụng thủ đoạn đánh.
Vào tâm lý nhu cầu của người dân muốn vay tiền nhanh, thủ tục đơn giản để lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản. Trước tình hình này thì lực lượng chức năng đã và đang tiếp tục tăng cường tuyên truyền đến người.
Dân thông báo về phương thức thủ đoạn của các đối tượng để tránh sập bẫy. Ghi nhận sau đây tại địa.
Huyện Sốp Cộp của tỉnh Sơn La. Biết được nhu cầu đang cần tiền của chị Lò Thị P ở xã Búng Bánh.
Huyện Sốp Cộp, các đối tượng lừa đảo đã gọi điện giới thiệu là nhân viên tư vấn của một công ty.
Tài chính và hướng dẫn tại ứng dụng Netfin Credit rồi đăng ký mở tài khoản bằng cách nhập.
Các thông tin cá nhân rồi yêu cầu chị P chuyển một khoản tiền bằng 5% số tiền muốn vay để hoàn.
Thiện hồ sơ và giải ngân. Tuy nhiên, sau 11 lần chuyển khoản với tổng số tiền là 308 triệu đồng.
Vào các tài khoản khác nhau để khắc phục các lỗi như sai số tài khoản, sai ngân hàng, sai nội dung.
Nâng cấp điểm tín dụng của khách hàng, phí bảo hiểm. Chị P vẫn chưa được nhận khoản tiền vay nào.
Còn đối tượng thì đã cắt hoàn toàn liên lạc. Các đối tượng lừa đảo sử dụng số điện thoại rác để nhắn tin gọi điện liên lạc với người dân, để mời gọi mời người dân muốn vay tiền qua các ứng dụng lãi suất thấp. Khi người dân đồng ý vay, các
tương tự như chị p một số người dân trên địa bàn huyện hà nội đã được tăng cấp một triệu đồng
Tương tự như chị P, một số người dân trên địa bàn huyện Sốp Cộp do đang có nhu cầu vay tiền cũng đã bị các đối tượng lừa đảo tìm đến.
Chúng sử dụng sim giác gọi điện cho nạn nhân để tư vấn hỗ trợ vay vốn.
Để củng cố niềm tin ở các nạn nhân, các đối tượng còn sử dụng căn cước, thông tin cá nhân ảo và các giấy tờ hợp đồng giả các công ty tài chính và gửi cho nạn nhân.
Sau đó thực hiện các bước lừa đảo tiếp theo cho đến khi chiếm đoạt được tiền của các nạn nhân.
Trong thời gian vừa qua thì cũng đã xảy ra một số trường hợp là đã chuyển nhiều lần tiền cho các đối tượng trên mạng.
Và cái khó khăn trong cái việc mà đấu tranh với cái loại tội phạm này thì là tất cả các nick ảo hoặc là cái tài khoản ảo như là số điện thoại ảo.
Khó khăn trong cái việc chúng tôi sẽ kiểm soát và truy tìm các đối tượng này.
Để ngăn chặn hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua ứng dụng vay tiền trên địa bàn.
Công an huyện Sốp Cộp đã tổ chức điều tra, xác minh về phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Tuyên truyền, nâng cao cảnh giác cho người dân, hạn chế việc người dân tham gia và bị lừa chiếm đoạt tiền.
Thông báo công khai trên trang fanpage của công an huyện giúp nhiều người dễ tiếp cận thông tin và cảnh giác trước những chiêu trò của các đối tượng lừa đảo.
Công an huyện Sốp Cộp khuyến cáo đối với người dân, một là cảnh giác với các cuộc gọi tin nhắn.
Với số điện thoại lạ, Facebook, Zalo lạ, tuyệt đối không tải các ứng dụng vay tiền mà yêu cầu người vay phải chuyển tiền vào tài khoản.
Thứ hai là tìm hiểu kỹ thông tin dịch vụ vay tiền ngân hàng điện tử, không cung cấp thông tin cá nhân, mã OTP, số điện thoại, mã PIN cho bất kỳ ai.
Thứ ba là giữ bí mật thông tin cá nhân, thông tin tài khoản ngân hàng và các thông tin khác liên quan đến cá nhân mình.
Thứ tư là có nhu cầu vay tiền đến ngân hàng, quỹ tín dụng thực hiện theo quy định của nhà nước.
Cùng với sự phát triển nhanh chóng của thời kỳ công nghệ 4.0 với hàng loạt các ứng dụng thông minh trên mạng internet.
Thời gian qua, các hình thức lừa đảo qua các ứng dụng cho vay tiền đang có xu hướng gia tăng.
Do vậy, trước khi chờ được cơ quan chức năng vào cuộc, mỗi người dân nên tự cảnh giác để không sập bẫy trước những thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng phạm tội.
Tiếp theo là những thông tin về an ninh kinh tế.
Sở Công Thương Hà Nội vừa ban hành kế hoạch về phục vụ Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sở này ước tính tổng giá trị hàng hóa phục vụ cuối năm và dịp Tết Nguyên đán trên địa bàn sẽ đạt khoảng 39.000 tỷ đồng, tương đương với kế hoạch phục vụ Tết năm 2021.
Cụ thể, Hà Nội xác định nhóm hàng cần đảm bảo cung cầu trong dịp Tết gắn với công tác phòng chống dịch gồm.
Mặt hàng tiêu dùng thiết yếu như lương thực thực phẩm, nông sản khô, bánh mứt kẹo, rượu bia, nước giải khát và các mặt hàng phục vụ công tác phòng chống dịch như khẩu trang, nước rửa tay sát khuẩn.
Dự báo khả năng cung ứng và nhu cầu một số nhóm hàng thiết yếu cần chuẩn bị trong dịp Tết đối với khoảng 10,33 triệu người sinh sống, làm việc, học tập tại Hà Nội.
Do vậy, ước tính tổng giá trị hàng hóa đạt khoảng 39.000 tỷ đồng, tương đương với kế hoạch phục vụ Tết năm 2021.
Bên cạnh đó, diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn còn phức tạp, hoạt động mua sắm hàng hóa tại các điểm kinh doanh sẽ thu hút đông người dân, tiềm ẩn nguy cơ bùng phát dịch.
Vì vậy, bên cạnh việc đảm bảo nguồn cung các mặt hàng, Sở Công Thương Hà Nội đề nghị các doanh nghiệp căn cứ phương án của Sở đã đưa ra để đảm bảo nguồn cung.
Nhu yếu phẩm cấp độ của trung ương và thành phố nhằm ứng phó với dịch covid 19 trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, bán lẻ là một trong những ngành hàng bị ảnh hưởng nặng nề từ dịch Covid-19.
Tuy nhiên hiện nay khi mà thực tế cả xã hội đang từng bước chuyển sang trạng thái bình thường mới thì ngành bán lẻ cũng đẩy mạnh việc đổi mới của mình.
Để từ đó đảm bảo cung ứng hàng hóa thiết yếu cho người dân các tháng cuối năm. Phản ánh của phóng viên thời sự.
Những ngày này, tuy đã trở về trạng thái bình thường mới, nhưng do thu nhập bị giảm sút nên gia đình chị Nguyễn Thị Toàn.
Cũng mua sắm và chi tiêu tiết kiệm hết sức.
Bán lẻ là một trong những ngành bị ảnh hưởng khá mạnh do dịch bệnh.
Tuy nhiên, đây được coi là giai đoạn vàng để ngành bán lẻ đổi mới, nâng cao khả năng phục vụ thị trường.
Trước hết, ngành bán lẻ phải tự thay đổi mình một cách toàn diện, tích cực tham gia vào nền tảng chuyển đổi số.
Thêm vào đó là sự mở rộng bán hàng đa kênh để thực hiện ngày càng tốt hơn hiệu quả.
Kinh doanh của doanh nghiệp.
Khi bùng phát dịch thì chúng tôi có nhiều những cái chương trình bán hàng online.
Ví dụ lên trên app Sàn Cốp hoặc là copmart.vn và cái chương trình Zalo của tại siêu thị.
Và chương trình, cái số hotline của chúng tôi cũng là cái số hotline để khách hàng sử dụng Zalo.
Để khách hàng sẽ thuận tiện đặt hàng.
Quá trình đổi mới của các doanh nghiệp bán lẻ là sự liên tục.
Nhất là sau dịch Covid-19, nhiều doanh nghiệp sẽ triển khai các chương trình kích cầu.
Đảm bảo cung ứng hàng hóa thông suốt, không đứt gãy chuỗi cung ứng là những điều mà ngành bán lẻ.
Đang có sự cố gắng cả về nhân lực, vật lực để thích nghi với bình thường mới.
Bán lẻ có sống được không là người tiêu dùng, nhờ niềm tin của khách hàng.
Mà mất niềm tin là mất tất cả.
Cho nên là tương lai bán lẻ vẫn rất tốt, nhưng mà chúng ta có tự khai thác.
Chúng ta biết tự đánh bóng mình cho tốt được không?
Bán lẻ thì ngoài sự nỗ lực cố gắng của doanh nghiệp bán lẻ.
Nhất là doanh nghiệp Việt thì phải có sự hỗ trợ của nhà nước.
Trước hết là Bộ Công Thương.
Là gì? Là phải tạo cái môi trường cạnh tranh công bằng.
Các doanh nghiệp bán lẻ cũng rất là cần thiết.
Cũng là dịp để kiểm tra xem xét lại cái đội ngũ.
Chất lượng hoạt động của từng doanh nghiệp của mình.
Cũng như là tiếp cận những cái kinh nghiệm.
Kiến thức cũng như là kỹ năng bán lẻ mới mà của cái thời kỳ công nghệ.
Của thời kỳ internet cũng như là cách mạng công nghiệp 4.0 đưa lại.
Để có thể là có những cái trải nghiệm, có những cái dịch vụ tốt hơn cho người tiêu dùng.
Hiện tại, các siêu thị đang tăng cường việc đầu tư vào đào tạo nguồn nhân lực để hỗ trợ bán hàng.
Nếu nâng cao được chất lượng của đội ngũ này thì đây cũng sẽ là một giải pháp hiệu quả.
Để ngành bán lẻ phát triển hơn trong thời gian tới.
Theo thống kê thì đến nay đã có 92% doanh nghiệp trong khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai hoạt động trở lại.
Với số lao động đạt khoảng 79.
Đối với các doanh nghiệp nằm ngoài khu công nghiệp có số lượng lao động lớn thì cũng đã hoạt động với tỷ lệ trên 80%.
Điển hình ngày hôm nay ngày 23 tháng 10, Ban Quản lý các công nghiệp Đồng Nai cho biết tính đến nay đã có.
1.575 trên tổng số hơn 1.700 doanh nghiệp hoạt động trở lại.
Số lượng lao động là 484.
Trong tổng số 615.000 người, đạt 79.
Hiện còn khoảng 138 doanh nghiệp với khoảng 130.000 lao động đang tạm dừng hoạt động.
Đối với các doanh nghiệp nằm ngoài khu công nghiệp được chia thành hai nhóm, nhóm trên 100 lao động và dưới 100 lao động.
Số doanh nghiệp này do Sở Lao động Thương binh và Xã hội quản lý.
Đến nay đã có hơn 195 doanh nghiệp trong tổng số nhóm trên 100 lao động hoạt động trở lại, đạt tỷ lệ 80.
Với tổng số lao động là hơn 59.600 người, đạt tỷ lệ 62.
Doanh nghiệp quy mô dưới 100 lao động cũng đã có 103 doanh nghiệp với 4.500 người lao động đã hoạt động trở lại.
Thưa quý vị, duy trì thực chất hiệu quả đội phòng cháy chữa cháy tại chỗ của các nhà máy sản xuất trong khu công nghiệp là mô hình.
Được lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng triển khai nhân rộng và thường xuyên giám sát hoạt động trong thời gian qua.
Nhờ đó số lượng các vụ cháy xảy ra luôn được kéo giảm.

Đây là một buổi tự kiểm tra đánh giá năng lực phòng cháy chữa cháy do cơ sở này tổ chức với tình huống giả định báo cháy xảy ra.
Nhanh chóng, đội phòng cháy chữa cháy tại chỗ gồm 20 thành viên trực tiếp triển khai đội hình và thực hành thuần thục các phương tiện thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Và nắm vững quy trình xử lý tình huống như thế này.
ngoài duy trì thực chất đội phòng cháy triện cháy tại chỗ
Đội phòng cháy chữa cháy tại chỗ, cơ sở còn thường xuyên phổ biến pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Cho gần 4.000 công nhân và người nước ngoài.
Làm sao để cho người Nhật họ hiểu được những pháp luật của Việt Nam và quy định của Việt Nam.
Bằng cách là chuyển sang cái ngôn ngữ của Nhật và tuyên truyền lại cho những người Nhật.
Những người mà quản lý từ bên Nhật qua.
Một cách là dễ hiểu nhất bằng những cái hành động và những cái buổi diễn tập và những cái nội dung.
Của cơ quan về phòng cháy chữa cháy.
9 tháng đầu năm 2021, Đà Nẵng ghi nhận 89 vụ cháy, trong đó 3 vụ cháy xảy ra.
Tại các khu công nghiệp gây tổn thất lớn về tài sản.
Do vậy, việc duy trì thực chất hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy tại cơ sở là rất quan trọng.
Vai trò đứng đầu của chủ cơ sở cũng được nâng cao và quan tâm đúng mức.
Đối với hoạt động phòng cháy chữa cháy.
Bây giờ là chúng tôi phải mở rộng cái mạng lưới đó ra, tức là yêu cầu tất cả cán bộ nhân viên.
Từng bộ phận là biết sử dụng thành thạo các phương tiện các chữa cháy. Thì.
Thực ra chúng tôi cũng đang làm.
Ví dụ như trước đây thì cứ tập trung vào đội phòng cháy cháy nhưng không.
Bây giờ phải huấn luyện rộng ra, ai cũng sử dụng được.
Và công ty cũng phải quan tâm hơn cái việc thường xuyên kiểm tra các điều kiện.
Bảo đảm an toàn phòng cháy và chữa cháy.
Bên cạnh sự chủ động của cơ sở, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Luôn duy trì các tổ công tác nắm tình hình, chỉ ra những bất cập thiếu sót.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đối với những kiến nghị vi phạm mà chủ cơ sở cố tình không khắc phục.
Để phát sinh cháy sẽ được xử lý theo quy định.
Nhằm tạo điều kiện cho doanh nghiệp tiếp tục phục hồi sản xuất, kinh doanh, phát triển kinh tế.
Thì lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy thành phố thường gia hạn cho cơ sở.
Để có thời gian khắc phục các tồn tại thiếu sót về phòng cháy.
Và đồng thời yêu cầu cơ sở cam kết về thời hạn khắc phục.
Và nếu sau thời hạn đã cam kết mà cơ sở chưa khắc phục những tồn tại thiếu sót.
Dẫn đến cháy nổ thì sẽ tiến hành xử lý theo quy định.
Đà Nẵng hiện có 6 khu công nghiệp và một khu công nghệ cao với 490 doanh nghiệp.
Và 77 lao động làm việc.
Các nhà máy thường nằm san sát nhau, tiềm ẩn nguy cơ cháy lan nếu không có sự phối hợp.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng xây dựng mô hình cụm khu công nghiệp an toàn.
Tạo khối liên kết giữa các nhà máy, hỗ trợ lẫn nhau dập tắt đám cháy ngay tại chỗ.
Chống cháy lan, cháy lớn.
Đảm bảo phòng cháy chữa cháy để phục vụ các cơ sở sản xuất kinh doanh khi hoạt động trở lại.
Là việc làm vô cùng quan trọng.
Điều này sẽ giúp cho các doanh nghiệp sản xuất yên tâm phục hồi.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.